Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Là tấm gương mẫu mực của người dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Và luôn kiên định mục tiêu đặt lợi ích quốc gia dân tộc lên trên hết.
Trong thời kỳ được Bộ Chính trị và Quân ủy Trung ương giao trọng trách Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đại tướng Lê Đức Anh đã tỏ rõ bản lĩnh với tầm cao tư duy chiến lược.
Với những quyết định quan trọng đặt nền móng cho việc xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại giai đoạn tiếp theo.
Trong năm 1987, quân đoàn 3 thực hiện cuộc hành quân đường dài từ biên giới phía Bắc về Tây Nguyên.
Một quyết định chiến lược nhằm tái bố trí cân bằng thế trận phòng thủ đất nước.
Vượt lên khó khăn phải xây dựng cơ sở vật chất từ đầu, Quân đoàn 3 đã hoàn thành cuộc chuyển quân lịch sử này.
Quyết định của Đại tướng Lê Đức Anh về điều chỉnh một bộ phận dự bị chiến lược.
Về đứng chân trên địa bàn Tây Nguyên trong giai đoạn này có ý nghĩa quan trọng.
Cả về chiến lược quân sự, chính trị và ngoại giao.
Địa bàn Tây Nguyên là vô cùng quan trọng và lúc đó là trực tiếp là Phun Rô.
Đang còn hoành hành. Rồi thì các thế lực thù địch ngoài để cứ toàn là nhăm nhe vào ở Tây Nguyên.
Thì phía Bắc mình có hai quân đoàn chủ lực rồi, đứng ở đấy với còn lực lượng địa phương rồi.
Còn Tây Nguyên là mái nhà Đông Dương thì mình giữ đấy. Mà giữ được Tây Nguyên thì giữ được miền Đông Nam Bộ. Mà trong.
Trong kia là có quân đoàn 4 rồi.
Ngoài tái bố trí vị trí đứng chân của các quân đoàn, quân chủng, Đại tướng Lê Đức Anh còn tiến hành giảm quân số thường trực.
Đây là một quyết định lớn mang lại lợi ích toàn diện cho quốc gia.
Với quyết định này, lịch sử đã cho thấy sức mạnh chiến đấu của quân đội không hề giảm đi.
Và việc điều chỉnh này tạo điều kiện thuận lợi cho công cuộc xây dựng, đổi mới đất nước cũng như hiện đại hóa quân đội.
Chúng ta phải thu gọn lại biên chế.
Thu gọn lại hàng bỏ giảm bớt đi là hàng dăm sáu quân đoàn, hàng chục sư đoàn.
Nhưng mà không có những vấn đề gì lớn tác động đến chính trị, đến tư tưởng, đến tình cảm, đến đời sống của bộ đội.
Tôi cho rằng đó là công lao của tập thể, nhưng mà người có công lớn trong việc này với vai trò chủ trì là Đại tướng Lê Đức Anh.
Để bảo đảm sức mạnh quốc phòng sau khi giảm quân số thường trực.
Đại tướng Lê Đức Anh và Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã đề xuất với Đảng, Nhà nước.
Thực hiện chủ trương xây dựng các tỉnh, thành phố thành các khu vực phòng thủ vững chắc, có ý nghĩa chiến lược về quân sự của đại tướng.
Thế trận quốc phòng, phòng thủ của đất nước được bố trí lại hiệu quả, phù hợp hơn.
Đảm nhiệm cương vị Bộ trưởng Bộ Quốc phòng trong những năm đầu thực hiện đường lối đổi mới đất nước.
Đồng chí Lê Đức Anh đã cùng với các đồng chí lãnh đạo Bộ Quốc phòng kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Chủ trương điều chỉnh tổ chức biên chế, giảm quân số thường trực và điều chỉnh thế bố trí chiến lược của quân đội.
Có thể nói chủ trương đó đã để lại cho chúng ta những bài học hết sức sâu sắc về xây dựng quân đội theo hướng tinh, gọn, mạnh hiện nay.
Những chủ trương, chính sách lớn về nhiệm vụ quốc phòng toàn dân, về thế trận chiến tranh nhân dân do Bộ Tổng tham mưu chấp bút.
Dưới sự chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lê Đức Anh không chỉ là cơ sở lý luận và thực tiễn.
Giúp Bộ Chính trị và Trung ương Đảng xây dựng chiến lược quốc phòng trong những năm cuối thập niên 80, đầu thập niên 90 của thế kỷ trước.
Mà nó còn ảnh hưởng sâu đậm đến công tác xây dựng, giáo dục và huấn luyện các lực lượng vũ trang ba thứ quân.
Góp phần hình thành thế trận quốc phòng toàn dân giai đoạn hiện nay.